Tỉnh thành phố sẽ kiểm tra và xử lý tên miền liên quan đến báo chí dễ gây nhầm lẫn với trang thông tin điện tử tổng hợp.
Đây là yêu cầu của Bộ Thông tin và Truyền thông mới gửi tới 36 sở thông tin và truyền thông.
Tỉnh thành phố sẽ rà soát các tên miền liên quan đến báo chí là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng, Quảng Bình, Vĩnh Long, Bình Phước, Lâm Đồng, Quảng Nam, Ninh Bình, Bình Dương, Quảng Trị, Nghệ An, Hà Tĩnh, Bắc Giang, Cần Thơ, Đắk Lắk, Tuyên Quang.
Hải Dương, Tây Ninh, Thái Bình, Khánh Hòa, Nam Định, Thanh Hóa, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hà Nam, Thừa Thiên Huế, Phú Thọ, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định, Kiên Giang, Lào Cai, Vĩnh Phúc, Gia Lai, Hòa Bình.
Trước đó, theo Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông, nhiều trang thông tin điện tử tổng hợp cố tình mập mờ giữa trang thông tin điện tử tổng hợp và báo điện tử bằng cách sử dụng những từ ngữ dễ gây nhầm lẫn cho độc giả trên tiêu đề trang chủ, tên miền như là báo, tạp chí, tin tức, news, online.